Phát biểu trên truyền hình quốc gia sau vụ tấn công tại nhà hát Crocus City Hall ở thủ đô Moscow.
Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo vào ngày 24 tháng 3 sẽ là ngày quốc tang tưởng niệm các nạn nhân trong vụ khủng bố đẫm máu này.
Đồng thời khẳng định nước Nga luôn trở nên mạnh mẽ hơn qua những thử thách khó khăn nhất và bây giờ cũng sẽ như vậy.
Ông nêu rõ các cơ quan thực thi pháp luật Nga sẽ điều tra, xác định và nghiêm trị tất cả những kẻ lên kế hoạch và tham gia vào vụ tấn công này.
Hiện lực lượng an ninh Nga đã bắt giữ 11 đối tượng liên quan, trong đó có 4 nghi phạm trực tiếp.
Trong khi các cơ quan thực thi pháp luật khác đang nỗ lực xác định và triệt phá toàn bộ các cơ sở, đối tượng tiếp tay cho những phần tử khủng bố.
Theo hãng tin Sputnik, một trong những nghi phạm thực hiện vụ tấn công khủng khai nhận là được thuê để giết người.
Đối tượng cho hay cách đây một tháng hắn đã liên lạc qua Telegram và được cung cấp vũ khí.
Người điều hành đã giao cho nghi phạm nhiệm vụ giết tất cả những người trong khán phòng và được hứa sẽ trả 1 triệu rúp.
Tương đương với gần 11.000 đô la Mỹ.
Vào tối ngày 22 tháng 3, nhiều tay súng đã thực hiện vụ tấn công tại nhà hát Crocus City Hall gần Moscow.
Và theo Bộ Y tế Nga, ngoài những người thiệt mạng thì còn có 147 người khác bị thương.